Tại châu Á, loài sâu này được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào tháng 5 năm 2018 và tiếp tục xâm nhập, lây lan sang các nước khác như Bangladesh, Sri Lanka, Myanmar, Thái Lan.
Sâu keo lây lan vào tỉnh Vân Nam, Trung Quốc tháng 1 năm 2019.
Loài sâu keo mùa thu đã gây hại nặng khi mật độ cao, khả năng lây lan nhanh và khó phòng trừ.
Loài này có khả năng di trú xa, nhất là di trú theo gió nên rất khó kiểm soát ngăn chặn.
Bằng chứng là trong một thời gian ngắn, từ năm 2016 đến.
Năm 2019, sâu keo mùa thu lây lan xâm nhập khắp các châu lục trên thế giới.
Tuy nhiên, các quốc gia chỉ biết và ghi nhận sự xuất hiện khi được FAO cảnh cáo.
Thực tế loài sâu này đã xâm nhập từ trước, phân bố nhiều nơi, nhưng khi mật độ thấp, gây hại nhẹ nên chưa gây sự chú ý của cơ quan chuyên ngành.
Trên cái trán của nó có một cái hình chữ Y ngược.
Trên lưng của nó thì nó đều có bốn cái đốm.
Hình thang. Nhưng riêng cái đốt thứ hai từ cuối bụng lên ấy, thì nó lại là bốn cái đốm hình vuông.
Với thứ hai là nó là một cái loài nó cắn phá rất là mạnh.
Khi mà nó từ lúc nó nhỏ, chúng ta chỉ nhìn những cái vệt nó cắn ở trên cái lớp màng, nó tạo ra những cái, trông như những cái cửa sổ.
Thì cái đấy nếu mà đi ra đồng là chỉ nhìn thấy những cái vết màng cắn mờ mờ trên thì phải biết ngay đấy là con sâu non tuổi 1, tuổi 2 nó đang ăn.
Nhưng đến tuổi 3 nó cắn thủng luôn lỗ.
Thành cái lỗ.
Và nếu mà cái con mà nó chui vào trong nõn rồi thì khi cái lá mọc ra thì nó như là một cái hàng các cái cửa sổ như thế này.
Bởi vì nó cắn thủng hết.
Theo số liệu tổng hợp từ các tỉnh trồng ngô trên cả nước, tổng diện tích sản xuất ngô vụ hè thu của nước ta năm 2000.
theo kế hoạch là 529.187 hectare, diện tích đã trồng là hơn 416.228 hectare.
Trong đó diện tích ngô hiện đã nhiễm sâu keo gây hại là gần 18.000 hectare.
Trong đó chiếm nặng là 2.500 hectare, chủ yếu tại các tỉnh Sơn La, Kon Tum, Gia Lai, Ninh Thuận, Điện Biên.
Tại tỉnh Sơn La năm 2019, diện tích ngô trên địa bàn tỉnh là 100.851 hecta, trong đó vụ hè thu là 99.385 hecta.
Từ tháng 3 năm 2019, dịch hại sâu keo mùa thu đã phát sinh trên ngô vụ xuân hè.
Chủ yếu là trên diện tích ngô trồng làm thức ăn cho bò sữa tại huyện Mộc Châu, Vân Hồ.
Sau đó bùng phát diện rộng trên địa bàn tỉnh Sơn La. Từ tháng 3 năm 2019 thì sâu keo mùa thu đã gây hại tại tỉnh Sơn La. Đến thời điểm hiện tại thì diện tích đang gây hại là trên 6.000 ha.
Đây là cái loại sâu bệnh hại được coi là rất là nguy hiểm và có tốc độ lây lan rất là nhanh trên diện rộng. Đây là cánh đồng ngô để ủ làm thức ăn cho bò đã bị nhiễm sâu keo tại thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
trong khi bắp ngô chính là nguyên liệu
Nguyên liệu quan trọng để giúp công đoạn ủ ngô lên men, làm thức ăn.
thì sâu keo đã tàn phá những cánh đồng nơi đây, cắn những búp non khiến bắp ngô không thể phát triển. Trồng ngô ướp ấy chủ yếu là bằng bắp, thế cho nên là khi cái bắp mà bắt đầu chuyển sang vàng mẹ là chúng tôi băm. Băm thì đấy là cái dinh dưỡng cao nhất. Đấy, thì còn nếu mà con sâu mà nó ăn hết cái bắp đấy rồi thì khi băm cái đấy nó không để.
Tạo lên được cái men để làm ướp được. Theo cách thức canh tác truyền thống.
Thì bà con trồng ngô.
Đa phần sau khi xuống giống đều ít đi kiểm tra, chăm sóc cây, bởi đây là loại cây trồng dễ sinh trưởng và phát triển.
Do đó đến khi phát hiện, sâu đã có mật độ cao, trên cùng một ruộng ngô, sâu có nhiều đã phát dục, gồm cả trưởng thành, trứng, sâu non các tuổi.
Thêm vào đó là ngô đã phát triển cao, khiến hạn chế hiệu quả phun trừ. Bà con nông dân phun nhiều lần cũng không hiệu quả và làm sâu nhanh chóng lẩn tránh và kháng thuốc.
Nhà tôi là.
Đến năm nay là ngô là lên đến tầm ngang bụng thì mới phát hiện ra dịch bệnh này, so năm nay là sản lượng ngô là cũng giảm đi.
Đất của tôi là 8.000 mét vuông mà tôi phải trồng đến 3 lần, hai lần trước đều hỏng. Thế lần thứ ba này thì tôi bảo thôi cứ trồng cái giống bình thường, nhưng mà tôi phun đến thứ nhất là 6 lần.
Đấy, mà mỗi lần thiệt hại là.
Cả công cả thuốc là 2 triệu, tính về khâu thiệt hại là.
Với gia đình là khoảng 11, 12 triệu.
Có thể nói, Sơn La là tỉnh chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của loài sâu keo gây hại trên ngô này.
Đến nay, diện tích trồng ngô bị sâu keo gây hại lên tới 6.000 hectare, trong đó khoảng 300 hectare bị nhiễm nặng.
Đặc biệt, loài sâu keo này hiện đã được phát hiện lan sang và gây hại trên cây lúa của người dân địa phương.
Gia đình tôi là có khoảng 5 ha ngô.
Mọi năm thì nói rằng là không có sâu và các loại sâu gì hại.
Nhưng mà năm nay thì có sâu keo mùa thu này hại thì rất là nặng.
Không chỉ hại trên cây ngô mà còn hại cả lan sang cả lúa nương nhà tôi.
Là loài sâu gây hại mới, sức cắn phá rất khỏe.
Năm nay mới xuất hiện ở nước ta.
Do đó đã khiến nhiều bà con nông dân lo lắng và lúng túng trong khâu xử lý, dẫn đến tốc độ lây lan rất nhanh.
Bản tôi có 25 hộ trồng ngô trên nương, trên rẫy.
Hiện cả 25 hộ đều bị nhiễm con sâu hết cả rồi.
Sâu nó cắn ngô hỏng nhiều lắm.
Thấy ở khu nông trường ngoài này phun thuốc nhưng mà chúng tôi không biết đi lấy thuốc gì.
Ra ngoài quán để hỏi chỉ và cho lấy từ 2 đến 3 loại thuốc để phun.
Thì có nhà phun chữa được, có nhà không chữa được.
Bây giờ mùa màng của chúng tôi bị thiệt hại, không ra được bắp thì bây giờ dân chúng tôi rất khó khăn.
Nhờ các cấp trên để vụ tới này làm thế nào để cho chúng tôi có giống ngô gì phù hợp nhất với đất trong thung cuông lòng hồ này.
Thì xin giúp cho bà con để được mùa.
Hiện trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam, chưa có thuốc được đăng ký để phòng trừ sâu keo mùa thu.
Tuy nhiên, hiện Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã khuyến cáo các địa phương sử dụng tạm thời 4 hoạt chất bảo vệ thực vật để phòng trừ loài sâu này theo nguyên tắc 4 đúng.
Ngoài ra, Cục cũng khuyến khích các doanh nghiệp đăng ký thuốc phòng trừ sâu keo mùa thu vào danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam, ưu tiên thuốc bảo vệ sinh học.
Nay đang có 4 cái hoạt chất mà theo cái hướng dẫn của cục ấy.
Một là cái Bacillus thuringiensis.
Cái thứ hai là cái Indosacarb.
Đấy là hoạt chất.
Và cái thứ ba là Spinetoram.
Và cái thứ tư là lufenuron.
Là bốn cái hoạt chất hiện nay Cục Bảo vệ thực vật đang hướng dẫn cho 63 tỉnh thành để phòng chống cái loài sâu hại này.
Thì với bà con chúng ta đi ra có thể là không biết được cái hoạt chất đó.
Nhưng mà các cái chi cục trồng trọt bảo vệ thực vật chúng tôi khuyến cáo và yêu cầu các cái đại lý khi kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật nói đến sâu keo mùa thu là phải sử dụng đúng bốn cái hóa chất.
Hiện nay cục đang hướng dẫn phòng trừ tạm thời.
Bên cạnh đó, giải pháp nghiên cứu và chọn tạo các loại giống kháng sâu bệnh cũng là một trong những hướng đi cần thiết trong điều kiện hiện nay.
Sử dụng những cái giống ngô mà có mang cái sự kiện gen kháng được cái sâu bộ cánh vảy.
Thì hiện nay về mặt pháp lý thì chúng ta cũng đã cho phép và đã công nhận có tới 16 cái giống ngô chứa cái sự kiện kháng.
Sâu đục thân bộ cánh vảy được phép sản xuất kinh doanh ở Việt Nam.
Và gần như thì bà con gieo cấy ở tất cả các vùng từ khu vực của đồng bằng sông Hồng như là Vĩnh Phúc hay là lên các cái khu vực trung du miền núi Bắc như là Phú Thọ hoặc là Sơn La thì sử dụng các cái giống mà chứa sự kẹn kháng được cái sâu này thì gần như là giữ được an toàn trong suốt cái quá trình canh tác.
Hiện tại nhiều cánh đồng trên địa bàn huyện Mộc Châu, nông dân đã ứng dụng những giống ngô tích hợp sẵn trong công nghệ kháng sâu và đều ghi nhận đạt hiệu quả kháng sâu tốt từ đầu tới cuối vụ và cho năng suất ổn định.
Không những riêng gia đình tôi với 8.000 mét vuông đất ngô này đâu mà cả 9 hecta này, cả một dãy 9 hecta này đều trồng cái giống ngô không kháng sâu.
Thế vừa rồi là chúng tôi có trồng vào cái dịp tháng 5 ấy là 9 hecta đất này trồng đến dịp tháng.
Năm nó lên đến được bụng đấy thì sâu nó phá gần như 100%, gọi là 100% thì tất cả chúng tôi đã phải cày bừa lên và trồng lại bằng cái giống ngô kháng sâu này thì đến bây giờ nó được như thế này.
Kháng sâu này thì vẫn có thi thoảng có sâu, tất người dân vẫn lo, nhưng mà khi được cái người ta bán giống ấy, người ta có nói là trong đó người ta có 5% là sâu vẫn có thể là ăn nhưng không gây hại.
Thế thì chúng tôi cũng thấy như thế này và ngô nó vẫn bảo đảm mà không phải phun thuốc sâu.
Bản thân cái giống ngô đó đã có một cái hàm lượng protein BT nội sinh.
Cái hàm lượng BT nội sinh này nó cũng tương tự như cái cách thức phòng chống mà không cần phải phun thuốc nhiều lần như cái biện pháp sử dụng thuốc hóa học mà chúng ta đang sử dụng.
Về an toàn thì ở tất cả các quốc gia, trong đó có bao gồm có Việt Nam.
Khi mà đưa cái giống này vào sử dụng để kinh doanh cũng như để sử dụng làm thực phẩm và thức ăn thì công ty Bayer Việt Nam đã phải hoàn thiện tất cả một cái bộ khối lượng hồ sơ với tất cả những cái dữ liệu đánh giá an toàn. Ở đó chứng tỏ rằng là cái sản phẩm này không những an toàn cho con người sử dụng làm thực phẩm và cũng an toàn cho động vật sử dụng làm thức ăn gia súc. Và cái lượng BT đó cũng có con số rất rõ rằng nó được ở giới hạn ngưỡng cho phép khi sử dụng làm thức ăn.
Giải pháp về giống hiện đang là giải pháp được đánh giá cao hiện nay, bởi trên thực tế, khi lựa chọn sản xuất những giống ngô kháng bệnh, vừa có thể chống sâu bệnh, vừa giảm thiểu lượng thuốc sâu phải phun để bảo đảm chống sâu bệnh, bảo đảm an toàn về thực phẩm cũng như nguồn thức ăn chăn nuôi.
Theo dự báo, thời gian từ nay đến tháng 10 năm 2019, khi ngô hè thu tiếp tục xuống giống, ngô đông sớm xuống giống nên diện tích nhiễm sâu keo sẽ tiếp tục gây hại.
Vì vậy, tại diễn đàn giải pháp phòng chống sâu keo.
Thu hại ngô do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia tổ chức, các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp để phòng chống sâu keo gây hại có hiệu quả, vẫn bảo đảm năng suất, chất lượng và môi trường sản xuất.

Hại ngô được hiệu quả thì bà con nông dân cần phải thường xuyên thăm đồng, kịp thời phát hiện và đồng loạt xử lý diệt trừ sâu keo mùa thu bằng biện pháp ngắt, tiêu hủy ổ trứng sâu keo mùa thu.
Chính quyền các địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nông dân xuống giống ngô đồng loạt.

Có thể nói trong cơ cấu sản xuất nông nghiệp tại nước ta, ngô là một loại cây trồng chính.
Diện tích gieo trồng ngô hàng năm chiếm tỷ lệ lớn trong diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Vì vậy, trước thực trạng sâu keo gây hại hiện nay, cần phải triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Từ giống, thuốc bảo vệ thực vật, kỹ thuật canh tác, sử dụng thiên địch.
Thì mới có thể phòng chống loài sinh vật ngoại lai gây hại này.
Nhật Bản là đất nước công nghiệp hàng đầu thế giới.
Với sự phát triển tiên tiến của công nghệ và ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nhưng không phải ai cũng biết, Nhật Bản cũng là nước có nền nông nghiệp cực kỳ tiên tiến.
Với những ứng dụng khoa học kỹ thuật hiện đại trong ngành nông nghiệp.
Là một quốc gia có lượng mưa lớn và thời tiết ở hầu hết các đảo ngoại trừ Hokkaido đều ấm áp.
Thế nhưng đất nước Nhật Bản phải hứng chịu các trận bão vào đầu mùa thu và tuyết rơi dày trong mùa đông.
Ở miền Duyên Hải, các vùng đồng bằng có thể đương đầu với nguy cơ sóng thần đôi lúc xảy ra.
Và một vài vùng núi là nạn nhân của những đợt núi lửa phun trào.
Dù trong hoàn cảnh khó khăn như vậy, trồng trọt vẫn giữ vai trò rất quan trọng.
Đối với kinh tế Nhật Bản.
Giữ vai trò chủ đạo trong ngành nông nghiệp Nhật Bản là việc canh tác lúa nước.
Tuy nhiên, nhiều trang trại lại chỉ có quy mô nhỏ.
Chính vì vậy, để nâng cao năng suất và chất lượng.
Từ lâu người Nhật Bản đã ứng dụng rất nhiều máy móc và công nghệ hiện đại trong quá trình gieo mạ cấy lúa.
Lúa nước cần có những điều kiện đặc biệt để sinh trưởng.
Trong đó cần tới các công trình thủy nông để đáp ứng việc tưới tiêu cho các cánh đồng.
Cuối cùng, sang mùa thu thì lúa chín.
Và trước khi được gặt về, lúa đã ngả màu nâu vàng như lúa mì.
Lúa nước trồng được khắp nơi trên Nhật Bản.
Tuy nhiên, lúa hầu hết được trồng ở miền cực Nam và tại đây có nhiều vùng chuyên canh tác lúa.
Như Niigata, cây lúa trực thăng phun thuốc trừ sâu.
Với mục đích cung cấp gạo có độ an toàn cao.
Người dân Nhật bắt đầu từ khâu phân tích thổ nhưỡng để cung cấp lượng chất phù hợp mà đất cần.
Trong đó, công nghệ phân tích thổ nhưỡng cũng được áp dụng với các sản phẩm khác.
Để kiểm soát lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Sau đó họ sử dụng máy kéo, máy đánh tơi đất, máy bừa, máy làm phẳng đất.
Thậm chí có cả máy be bờ để làm bờ ruộng cao, chắc chắn để giữ nước trong ruộng.
Khi đã làm đất xong, họ sử dụng máy cấy hoặc máy gieo hạt để cấy mạ.
Hoặc gieo hạt trực tiếp trên ruộng đã được làm tơi xốp.
Thóc thường được gieo trong nhà kính cho đến khi nảy mầm thành mạ.
Sau đó, mạ sẽ được cấy với điều kiện rễ mạ phải cách mặt nước ít nhất 10 cm.
Ngoài ra còn có trường hợp hạt giống còn được bọc lại để tránh bị chim ăn.
Điều thú vị là máy gieo hạt có thể áp dụng trồng nhiều loại hạt ngũ cốc khác.
Như đậu tương, lúa mì, lúa mạch.
Và việc gieo cấy bằng máy cũng giúp cho luống đều hơn, độ chính xác cao hơn.
Để phòng trừ sâu hại, họ dùng máy bay mô hình cỡ nhỏ phun thuốc trừ sâu.
Đến lúc thu hoạch, họ dùng máy gặt đập liên hợp.
Gạo được lưu kho dưới dạng gạo lứt.
Đến khi tiêu thụ.
Mới đưa đến cơ sở xay sát rồi bán ra thị trường.
Sản phẩm bán ra có tên gọi, xuất xứ, thời gian trồng cấy, tăng độ tin cậy cho người tiêu dùng.
Dường như nông nghiệp Nhật Bản không thể thành công.
Nếu không có sự phổ biến của máy móc, hóa chất và những thiết bị giúp tiết kiệm lao động.
Hiện tại việc canh tác hầu như được làm bằng máy.
Các phương pháp canh tác truyền thống nhanh chóng nhường chỗ cho các máy cày, máy ủi và nhiều loại máy móc khác.